Vào tháng 10 âm lịch hàng năm, đồng bào dân tộc Tày tỉnh Thái Nguyên sẽ tổ chức Tết cơm mới để tạ ơn trời đất tổ tiên, cây cối, công cụ sản xuất đã ban cho họ thóc lúa và sự bình an, cũng như cầu cho mưa thuận gió hòa.
Tết cơm mới cũng được người Tày sinh sống tại khu bảo tồn làng nhà sàn dân tộc sinh thái Thái Hải, thành phố Thái Nguyên phục dựng gần như nguyên gốc, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân. Tết cơm mới gồm hai phần là phần cúng lễ và phần ăn Tết. Phần lễ được sửa soạn với xôi ngũ sắc, thịt lợn, bánh chưng, bánh khảo, bỏng gạo để dâng lên trời đất, tổ tiên và muôn loài. Phần cúng lễ là nghi lễ quan trọng linh thiêng của thầy tâm linh và các nhà.
Then cùng bách gia trăm họ đại diện cho bốn phương tám hướng của mường trời mường đất.
Tết là những điệu múa truyền thống đặc sắc của chính đồng bào dân tộc Tày từ khắp nơi về giao lưu đã thể hiện niềm vui, mong cho một năm mới tốt lành, gặp nhiều may mắn, đồng thời mang lại cho du khách nhiều cảm xúc thú vị.
Ấn tượng và rất xúc động. Tôi đến lễ hội này, tôi thấy lễ hội này rất độc sắc, độc đáo, giúp tôi hiểu thêm về đất nước con người Việt Nam. Người ta rất tâm huyết với di sản văn hóa mà chính người ta là những người người ta bảo tồn di sản văn hóa, ta truyền dạy di sản văn hóa.
Tôi cho rằng đấy là cái mô hình rất hay, mà mô hình này thì hiện nay thì chúng ta phải khuyến khích. Việc tổ chức Tết cơm mới hàng năm của đồng bào dân tộc Tày tỉnh Thái Nguyên không chỉ góp phần bảo tồn và phát huy văn hóa truyền thống phi vật thể đặc sắc, mà còn tạo sức hút cho sự phát triển loại hình du lịch trải nghiệm văn hóa tâm linh của địa phương.